Chiều ngày 10 tháng 12 tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương tiếp đoàn Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Phát biểu tại buổi tiếp, đồng chí Trương Thị Mai cho biết Việt Nam nêu cao trách nhiệm của hệ thống chính trị.
Tiên phong trong công tác dân vận, tạo lòng tin của người dân trên nguyên tắc dựa vào nhân dân xây dựng Đảng.
Điển hình, kết quả của chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới và chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững của Việt Nam.
Đã khẳng định vai trò quan trọng của công tác dân vận trong hiện thực hóa các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đồng chí Trương Thị Mai tin tưởng trong thời gian tới, Việt Nam và Lào tiếp tục gìn giữ mối quan hệ anh em.
Vun đắp tình hữu nghị truyền thống giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước.
Phó Chủ tịch Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước mong muốn trong thời gian tới.
Việt Nam tiếp tục hỗ trợ, chia sẻ, chuyển giao cho Lào những kinh nghiệm hay, góp phần nâng cao chất lượng hoạt động công tác dân vận.
Phát huy vai trò người dân nói riêng, công tác dân vận nói chung, quá trình phát triển kinh tế xã hội đất nước.